Lịch Việt Nam với các hoạt động nổi bật về văn hóa, thể thao và du lịch trong tuần được phát sóng vào lúc 20 giờ 15 phút thứ năm.
Và phát lại vào lúc 10 h 30 phút Chủ nhật hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Chuyên mục tuần này có những nội dung chính như sau.
ASEAN 2018, kỳ thành công nhất của thể thao Việt Nam.
Văn hóa đọc trong kỷ nguyên số, thực trạng và giải pháp.
Khai mạc triển lãm tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh được giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước.
Phát động cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Vui Tết độc lập tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Trong phần kết nối tuần này, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi Quyến rũ Vịnh Xuân Đài.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tối ngày 2 tháng 9 đã diễn ra lễ bế mạc Á vận hội 2018, ASIAD 2018.
Đoàn thể thao Việt Nam kết thúc 20 ngày đua tranh căng thẳng, quyết liệt.
Với thành tích là 4 huy chương vàng, 16 huy chương bạc và 18 huy chương đồng.
Đoàn thể thao Việt Nam xếp thứ 17 chung cuộc trên bảng tổng sắp huy chương.
Có số lượng hùng hậu nhất trong lịch sử các kỳ tham dự ASEAN.
Đoàn thể thao Việt Nam đến với đại hội thể thao lớn nhất châu lục.
Với 523 thành viên tham gia thi đấu ở 32 môn và phân môn thể thao.
Kết thúc đại hội, đoàn thể thao Việt Nam giành được 4 huy chương vàng, 16 huy chương bạc.
Huy chương đồng, xếp vị trí thứ 17 trên 45 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự đại hội.
Trong số 4 huy chương vàng của Việt Nam có 3 huy chương vàng cá nhân.
Gồm vận động viên môn điền kinh, nội dung nhảy xa Bùi Thị Thu Thảo.
Hai vận động viên môn võ Pencak Silat Nguyễn Văn Chí, Trần Đình Nam.
Một huy chương vàng đồng đội môn đua thuyền rowing do công của bốn cô gái Phạm Thị Thảo, Hồ Thị Lý.
Tạ Thanh Huyền, Lường Thị Thảo.
Đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam mặc dù không giành huy chương nhưng đã lọt vào top 4 đội mạnh nhất môn bóng đá nam ASEAN 2018.
Đội đã để lại dấu ấn đặc biệt khi thắng 5 trận liên tiếp, gồm 3 trận ở vòng bảng trước Pakistan, Nepal, Nhật Bản.
Thắng Bahrain ở vòng 16 đội, thắng Syria ở tứ kết, không để lọt lưới bàn thua nào.
Tại bán kết, đội đã thất bại trước Olympic Hàn Quốc.
Đội sau đó giành ngôi vô địch ASIAD 2018 và thua các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE ở trận tranh huy chương đồng.
ASEAN 2018 trên đất Indonesia đã khép lại với nhiều thành công ngoài mong đợi.
Bên cạnh đó cũng xen lẫn những điều tiếc nuối tại một số bộ môn trọng điểm.
Tuy nhiên, đây vẫn là kỳ Á vận hội mà đem lại nhiều dấu ấn sâu sắc.
Đây là bước đệm để đoàn thể thao Việt Nam chuẩn bị thật tốt cho kỳ SEA Games 2021 sắp tới.
Được tổ chức trên sân nhà.
Văn hóa đọc trong kỷ nguyên số, thực trạng và giải pháp là chủ đề của hội thảo.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức vào sáng ngày 28 tháng 8.
Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Với chủ đề xuyên suốt của hội thảo gắn với thực tế trên.
Các ý kiến phát biểu tham luận tập trung vào một số nội dung.
Như nhận dạng các tác động tích cực, thuận lợi và những hoạt động mang tính thách thức của khoa học công nghệ.
Đặc biệt là công nghệ thông tin và truyền thông đến văn hóa đọc nói chung.
Hoạt động thư viện nói riêng, giải pháp trong quản lý và tổ chức hoạt động.
Nhằm triển khai kế hoạch của các bộ ngành địa phương.
Nhằm thực hiện các chỉ tiêu phát triển văn hóa đọc đã được đặt ra trong đề án.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Trịnh Thị Thủy đã nhấn mạnh.
Mục đích quan trọng là đánh giá thực trạng nhu cầu đọc.
Đặc biệt trong bối cảnh bùng nổ công nghệ thông tin và cuộc cách mạng công nghệ 4.0 hiện nay.
Bà cũng nhấn mạnh những ý kiến trao đổi và tham luận của các nhà khoa học, các nhà quản lý, nhà nghiên cứu.
Tại hội thảo sẽ là căn cứ để Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa ra các giải pháp.
Và những định hướng cụ thể cho phát triển văn hóa đọc nói chung.
Những đổi mới trong hoạt động thư viện nói riêng.
Chiều ngày 30 tháng 8 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Đã khai mạc triển lãm tác phẩm mỹ thuật, nhiếp ảnh được giải thưởng Hồ Chí Minh.
Và Giải thưởng Nhà nước về văn học nghệ thuật năm 2000.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch lần đầu tiên tổ chức.
Tới dự và cắt băng khai mạc có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước.
Là sự ghi nhận và đánh giá cao của Đảng và Nhà nước.
Về tài năng cống hiến to lớn của các tác giả mỹ thuật nhiếp ảnh.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Diễn ra từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 8 tháng 9.
Các tác phẩm trưng bày được tôn vinh với những giá trị đặc biệt.
Về nội dung tư tưởng và hình thức nghệ thuật.
Có tác dụng to lớn phục vụ sự nghiệp cách mạng.
Có ảnh hưởng lâu dài trong đời sống xã hội.
Góp phần vào sự nghiệp phát triển mỹ thuật, nhiếp ảnh nói riêng.
và văn học nghệ thuật nước nhà nói chung.
Sáng ngày 31 tháng 8 tại Hà Nội.
Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã phối hợp với Cục Chính trị Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Phát động cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Ngày 3 tháng 3 năm 1959.
Mùng 3 tháng 3 năm 2019.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
mùng ba tháng ba năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
1989, mùng 3 tháng 3 năm 2000.
Cuộc thi sáng tác tranh cổ động này.
Có nghĩa giáo dục sâu rộng về truyền thống yêu nước.
Ý chí độc lập tự cường.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ của toàn dân toàn quân ta.
Và những đóng góp to lớn của bộ đội biên phòng.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Quản lý và bảo vệ vững chắc chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Xây dựng khu vực biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định và phát triển.
Thông qua các hoạt động kỷ niệm cổ vũ.
Động viên các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia xây dựng nền biên phòng toàn dân.
Và thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh.
Để quản lý bảo vệ biên giới quốc gia.
Đồng thời giới thiệu các thành tựu của công cuộc đổi mới đất nước.
Đường lối, chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước ta.
Với bạn bè quốc tế.
Nhằm mở rộng phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị.
Giữa nhà nước, nhân dân ta.
Với nhà nước và nhân dân các nước trên thế giới.
Nhất là các nước láng giềng, bạn bè truyền thống.
Từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam, Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Sẽ diễn ra các hoạt động tháng 9.
Với chủ đề Vui Tết Độc lập.
Chào mừng kỷ niệm 73 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là chuỗi hoạt động thiết thực.
Nhằm tôn vinh giới thiệu những nét văn hóa, phong tục tập quán.
Của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Tại ngôi nhà chung làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Điểm nhấn trong chùm hoạt động vui Tết độc lập.
Là không gian chợ phiên vùng cao xứ Lạng.
Tái hiện không gian chợ mang đậm sắc màu văn hóa tỉnh Lạng Sơn.
Nơi mua bán, trao đổi hàng hóa.
Và là nơi gặp gỡ, giao lưu, sinh hoạt văn hóa.
Với bức tranh đa dạng, phong phú, sinh động.
Về sản vật văn hóa dân tộc.
Cùng với đó là nghệ thuật múa sư tử mèo của dân tộc Nùng.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Lễ cưới của dân tộc Nùng.
Và lễ giải hạn nối số của dân tộc Mông.
Ngoài ra, các em nhỏ đến với Đồng Mô dịp này.
Cũng có không gian trải nghiệm riêng.
Thưa quý vị và các bạn.
Nằm trên dải đất duyên hải Nam Trung Bộ.
Phú Yên là tỉnh được thiên nhiên ưu đãi.
Cho phong cảnh sơn thủy hữu tình.
Bởi nhiều danh thắng kỳ thú.
Sự đa dạng về địa hình kết hợp giữa núi rừng.
Cao nguyên, đồng bằng, biển đảo, sông hồ, đầm vịnh.
Đã tạo nên những nét đặc trưng riêng.
Trong chương trình Kết nối tuần này.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Quyến rũ Vịnh Xuân Đài.
Ai đi ra Bắc vào Nam.
Dừng chân ghé lại về thăm quê mình.
Phú Yên vùng đất thanh bình.
Sông Đà núi Nhạn hữu tình biết bao.
Nằm trên dải đất duyên hải Nam Trung Bộ.
Phú Yên là tỉnh được thiên nhiên ưu đãi.
Cho phong cảnh sơn thủy hữu tình.
Bởi nhiều danh thắng kỳ thú.
Cùng với bề dày văn hóa.
Vùng đất này còn có vị thế quan trọng.
Trong suốt diễn trình lịch sử của dân tộc.
Là nơi lưu giữ vô vàn di sản văn hóa vật thể.
Và phi vật thể quý giá.
Đến với Phú Yên.
mỗi địa danh đều là một nơi đặc trưng văn hóa vật thể
Lời mời gọi quyến rũ.
Và Mũi Điện được xem là nơi để lại cảm xúc mãnh liệt nhất.
Từ xa, mũi điện trông giống như tấm mai rùa khổng lồ.
Ẩn hiện giữa trời xanh biển lớn.
Dừng chân bên ngọn hải đăng.
Thuộc loại lâu đời và nổi tiếng nhất thế giới.
Phóng tầm nhìn ra xa.
Mới cảm nhận được phần nào sự kỳ vĩ của thiên nhiên.
Đây chính là cực đông của Tổ quốc.
Cũng là nơi đón ánh bình minh đầu tiên.
Trên đất liền của Việt Nam.
Vàng óng như mật trải dài ra mép sóng này, hẳn không ít người ngỡ mình đang lạc vào chốn địa đàng. Bãi tắm có hình vầng trăng khuyết gợi nên sự.
trên đất liền của việt nam
Vào tầm ngắm của đạo diễn bộ phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh. Sau khi bộ phim này công chiếu và gặt hái được thành công.
Thì bối cảnh đã trở thành địa danh quen thuộc của du khách.
Khi đến với Phú Yên.
Đó chính là bãi xép.
Đến đây, người ta không chỉ dạo chơi, tắm biển, chụp ảnh lưu niệm.
mà còn được thả hồn trên thảo nguyên xanh mướt.
Điểm xuyết những nụ hoa vàng.
Để hoài niệm về tuổi thơ.
Một địa danh làm xốn sang bao du khách.
Không thể không kể tới.
Đó là gành Đá Đĩa.
Đây là bến đỗ của ngư dân.
Những người con của biển cả.
Khi họ tất bật cho các chuyến ra khơi.
Hay lặng lẽ trở về lúc công việc đã hoàn thành.
Nhưng chắc rằng.
Để được mệnh danh là dấu chân thiên đường.
Và lọt vào top những điểm được du khách yêu thích nhất.
Khi đến Việt Nam.
Thì lý do lại nằm ở chỗ khác. Nhìn từ xa, Gành Đá Đĩa như một tổ ong khổng lồ với những khối đá hình lăng trụ xếp liền nhau, ngay ngắn cùng vươn mình ra biển khơi. Vô vàn phiến đá phẳng lì óng lên màu đen huyền bí, nổi bật giữa nước biển xanh ngắt và những con sóng vỗ trắng xóa. Kiệt tác thiên nhiên có 102 này được.
Hình thành từ những dòng dung nham núi lửa.
Cách ngày nay hàng triệu năm.
Đá ở đây là loại ba giang.
Được dựng đứng theo từng cột.
Xớp liền khít.
Có tiết diện hình lục giác.
Hoạt hình tròn.
Giống như những cái đĩa chồng lên nhau.
Nên có tên gọi ấy.
Lại có câu chuyện khác kể rằng.
Những khối đá kia.
Là do bàn tay của một vị thần nào đó.
Khéo léo cắt đặt như vậy.
Kỳ quan thiên nhiên.
còn mang trong mình một cái đá kia
Mang trong mình một câu chuyện.
Nhuốm màu thần thoại.
Về một kho báu biến mình thành đá.
Nằm ở phía bắc tỉnh Phú Yên.
Vịnh Xuân Đài hiện ra như.
Một bức tranh thủy mặc đẹp đến nao lòng.
Vịnh được tạo thành.
Bởi một dãy núi chạy dài ra biển.
Giống hình đầu con kỳ lân.
Ít vịnh nào có sự.
Đan xen đa dạng về địa hình.
Như Vịnh Xuân Đài.
Nối tiếp vũng.
Vũng nối tiếp bãi.
Bãi nối tiếp núi uốn lượn trùng điệp.
Vũng nào cũng thương.
Trong vịnh biển xinh đẹp này.
Du khách còn được chiêm ngưỡng bức tranh thiên nhiên.
Non nước hữu tình.
Với những bãi cát trải dài.
Sạch mịn màng.
Nằm ngay sát chân núi giáp biển.
Dưới chân Hòn Bồ.
Và núi Mù U.
Còn có các.
Lỗ Tra.
Các bãi biển không lớn.
Nhưng đủ để du khách thư giãn.
Và trải nghiệm cuộc sống với thiên nhiên.
Đây còn là nơi hội tụ của quần thể sinh vật biển phong phú.
Với vô vàn sắc diện sống động.
Nước trong vắt nhìn thấy đấy.
Dễ khiến cảm giác.
Người ta như đi tới tận thủy cung.
Dông thuyền trong gió.
Du khách còn có điều kiện khám phá.
Nhiều điều kỳ diệu khác.
Theo từng đọt nắng mỗi ngày.
các bãi cát
Thế nên không phải ngẫu nhiên.
Mà Vịnh Xuân Đài.
Nằm trong danh sách đề cử.
Những vịnh biển đẹp nhất thế giới.
Trong Vịnh Xuân Đài.
Có một hòn đảo đẹp nhất.
Là Nhất Tự Sơn.
Theo ngư dân.
Tên gọi này bắt nguồn từ việc.
Đảo có thế nằm giống chữ nhất.
Trong tiếng Hán.
Nhất Tự Sơn được coi như tấm bình phong.
Chắn gió, chắn sóng.
Cho hai làng chài.
Mỹ Hải, Mỹ Thành.
Điều đó.
Đáo chính là con đường.
Vượt biển ra đảo.
Năm chim dưới làn nước.
Và chỉ hé lộ theo dòng thủy triều rút xuống.
Đã tạo nên một cảnh quan ngoạn.
Mục đầy kích thích.
Cách đất liền chừng 300 mét.
Nên bạn hoàn toàn có thể lội nước.
Hoặc đi bộ trên dôi cát ra ngoài đảo.
Tùy vào thời điểm nước rút trong ngày.
Nhân dân vùng này vẫn xem hòn đảo.
Như một vị thần trấn giữ cửa biển.
Nên rất có ý thức bảo vệ.
Đến với Nhất Tự Sơn.
Du khách sẽ được hòa mình vào.
Trong thiên nhiên hoang dã.
Với khu rừng nguyên sinh bao phủ toàn đảo.
Thảm thực vật quý hiếm.
Cùng với những vách núi dựng đứng.
Và vô vàn hang động.
Hình thành do sự xâm thực của sóng.
Đây là một vựa hải sản nổi tiếng của xứ Nẫu.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé